Theo quyết định thanh tra vừa được ký, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ thanh tra việc thực hiện tuyển sinh năm 2000.
Tại 10 cơ sở giáo dục đại học ở ba miền và việc thực hiện quy định tại 4 sở giáo dục và đào tạo.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ thực hiện 5 cuộc thanh tra hành chính và 8 cuộc chuyên đề.
Nội dung thanh tra hành chính tập trung vào công tác tổ chức bộ này, nhân sự, quản lý tài chính, tài sản, thực hiện dự án, đầu tư.
Thanh tra chuyên ngành sẽ tập trung vào các vấn đề như hoạt động liên kết đào tạo, quản lý cấp phát văn bằng.
Chứng chỉ, đánh giá và kiểm định chất lượng giáo dục.
Bộ cũng sẽ thanh tra việc thực hiện quy định về dạy thêm, học thêm, thu chi tài chính, tuyển sinh đầu cấp.
Tại 4 sở giáo dục và đào tạo, thanh tra trách nhiệm quản lý nhà nước tại một cơ quan bộ và một tỉnh.